Sau gần 3 tháng bị tạm giam để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Ngọc Trinh bày tỏ đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân.
Hiện tại tôi nhận thức được là hành vi của mình là rất là sai trái.
Là lái xe không bằng lái, lái xe không đúng quy định của giao thông.
Rồi biểu diễn xe với những cái tư thế rất là nguy hiểm.
Có thể gây ảnh hưởng trật tự công cộng.
Gây tác hại xấu cho các bạn trẻ học tập theo những cái điều không tốt của tôi.
Tôi hy vọng là mọi người sẽ luôn luôn tuân thủ quy định của giao thông.
Và đừng bao giờ học tập và bắt chước những cái hành vi sai trái của tôi vừa qua.
Tôi hy vọng là tôi sẽ được sự khoan hồng của luật pháp Việt Nam.
Do cái sự thiếu hiểu biết về luật pháp của tôi.
Kết thúc điều tra vào ngày 6 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ban hành kết luận điều tra vụ án.
Đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
theo điều ba mươi một
318 Bộ luật hình sự.
Và Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng.
theo điều 318 Bộ luật hình sự.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều 341 Bộ Luật Hình sự.